Rất là khó khăn theo quá trình truy vết. Phòng Cảnh sát Hình sự và các lực lượng phối hợp đã nhanh chóng di chuyển tạo vòng vây khép kín, tiếp cận được khu vực đối tượng đang lẩn trốn.
Xác định đối tượng manh động liều lĩnh và có mang theo súng nên chỉ huy các buổi vây bắt đã yêu cầu các cán bộ chiến sĩ khi tổ chức hành động phải đảm bảo nhanh gọn, dứt khoát, không để đối tượng có thời gian chống trả, gây nguy hiểm cho lực lượng truy bắt.